Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có công văn khẩn gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Tuyên Quang, Hà Giang về chủ động ứng phó với mưa lớn, lũ, lũ quét và sạt lở đất.